Từ cuối tháng 8, Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã tăng cường kiểm tra, thống kê toàn bộ xe đưa đón học sinh tại các trường để bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông và ngăn ngừa tai nạn.
Đến nay, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố đã thực hiện kiểm tra ở 9 điểm trường với trên 100 phương tiện. Hầu hết các phương tiện tham gia đưa đón học sinh đều bảo đảm đủ các điều kiện.
Để đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra các phương tiện vận tải đưa đón học sinh trên địa bàn, thành phố Đà Nẵng siết chặt hoạt động của xe nội bộ, xe hợp đồng đưa đón học sinh.
Thực hiện rà soát kiểm tra các đơn vị kinh doanh vận tải theo hợp đồng, đồng thời yêu cầu tất cả các cơ sở giáo dục từ bậc mầm non đến trung học phổ thông.
Có tổ chức đưa đón học sinh đến trường bằng xe ô tô phải lựa chọn đơn vị kinh doanh vận tải có đủ điều kiện, bảo đảm tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cùng với đó, Công an thành phố Đà Nẵng cũng mở đợt cao điểm bảo đảm trật tự an toàn giao thông từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 30 tháng 9.
Trong đó chú trọng kiểm tra về điều kiện kinh doanh vận tải hành khách, thiết bị an toàn và các hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ với các xe đưa đón học sinh.
Những hành vi như chở quá số người quy định, xe không bảo đảm về kỹ thuật an toàn, chạy nhanh lấn làn sẽ bị xử phạt nghiêm minh.